Kiến về tổng kết kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15. Phát biểu tại phiên họp, các đại biểu đều đánh giá cao kết quả của kỳ họp bất thường lần thứ nhất. Quốc hội đã thể hiện tính chủ động, nhanh nhạy, linh hoạt, thể hiện rõ ba quyết là quyết đoán, quyết tâm và quyết định.
Những nội dung Quốc hội đã quyết định tại kỳ họp bất thường lần thứ nhất.
Nếu để đến Quốc hội họp thường kỳ vào tháng 5 tới mới bàn thì sẽ làm lỡ thời cơ của đất nước.
Tôi cho rằng cái kỳ họp này thì tôi thấy cái thứ nhất là cái chuẩn bị kỹ lưỡng, họp bàn liên tục thấu đáo.
Chủ tịch Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội ít nhất là 3 lần.
Có cái là 4 lần họp các cái nội dung này để mà quyết định.
Cái thứ hai là tôi nói là đảm bảo cái nguyên tắc là xin ý kiến Bộ Chính trị.
Rất kỹ về bốn cái nội dung này.
Mà khi Bộ Chính trị đã cho ý kiến, khi vào họp rồi chủ tịch cẩn thận là chỉ đạo là phải có một cái văn bản vừa báo cáo vừa xin Bộ Chính trị, thường trực Ban Bí thư.
Cái thứ ba là cái công tác phối hợp.
Tôi cho rằng lần này là phối hợp rất là đồng bộ với là chính phủ, các cái bộ ngành.
Rồi lần này thì tôi cũng thấy là Hội đồng dân tộc và các cái ủy ban thì các đồng chí phối hợp là cũng tương đối chặt chẽ, nhịp nhàng.
Tạo sự thành công.
Cái đợt này là đợt tôi nhìn đánh giá là khá mẫu để cho kỳ họp tiếp theo sau thì ta nên làm như vậy.
Đề án chuẩn bị công phu, sau khi có bí trao đổi còn báo chí xong thì hoàn thiện và triển khai.
Như vậy vẫn đến.
Dẫn đến việc là thông tin tuyên truyền trước, trong và sau kỳ họp bất thường này, tôi nghĩ là về cơ bản là đánh giá là chất lượng nhất trong mấy kỳ họp vừa rồi.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng thống nhất với ý kiến của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ là cần tiến tới đưa những kỳ họp bất thường thành bình thường.
Quốc hội cần hoạt động thường xuyên, chuyên nghiệp, không chỉ họp thường kỳ mỗi năm hai lần mà có thể nhiều hơn để đáp ứng yêu cầu thực tiễn của đất nước, thực hiện tốt hơn nhiệm vụ phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Việc tổ chức cái kỳ họp này thành công tiếp tục cho thấy cái sự tìm tòi, trăn trở, đổi mới của Quốc hội.
Đối với cái việc thực hiện các cái chức năng nhiệm vụ được hiến pháp và luật pháp quy định.
Đúng như chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là tại kỳ họp thứ nhất của Quốc hội khóa 15, đồng chí đã có nói cái ý là Quốc hội phải luôn luôn tự hoàn thiện và tự đổi mới.

đối với việc thực hiện các chức năng nhiệm vụ được hiến pháp và luật pháp quy định

Lừa đảo chiếm đoạt tiền của khoảng hơn 5.000 người bị hại ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước, với tổng số tiền chiếm đoạt ước tính hơn 100 tỷ đồng.